Sáng nay ngày 5 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì phiên họp lần thứ hai.
Ban chỉ đạo quốc gia, Ban tổ chức Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN lần thứ 41, IPA 41.
Cùng tham dự phiên họp còn có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đại diện các cơ quan thành viên.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, ban tổ chức đại hội cần bảo đảm an ninh an toàn.
Cho đại hội ở mức cao nhất, phối hợp chặt chẽ về các nội dung đại hội với các cơ quan liên quan.
Để cập nhật thông tin nhằm tạo sự đồng thuận cao trong nghị viện các nước thành viên, các nước quan sát viên.
Chú trọng thông tin tuyên truyền trước, trong và sau Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN lần thứ 41.
Trong đó tập trung những nội dung mới mà Việt Nam đề xuất.
Phiên họp Ban chỉ đạo quốc gia và Ban tổ chức IPA 41 diễn ra trong tình hình dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thể hiện sự chủ động tích cực của Quốc hội Việt Nam trong việc triển khai các hoạt động.
Nhằm đảm nhiệm vai trò chủ tịch ipa hai nghìn hai mươi.
Theo kế hoạch, Đại hội Liên nghị viện ASEAN lần thứ 41 diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 9 theo hình thức trực tuyến.